Chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, xác định các trụ sở Bộ Công an là cơ sở trọng điểm.
Về an ninh chính trị nói chung và phòng chống cháy nổ nói riêng.
Lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt quan tâm chỉ đạo, yêu cầu phải bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Chủ động các phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các trụ sở cơ quan Bộ Công an trong mọi tình huống.
Đặc biệt, coi trọng công tác phòng ngừa, xem đây là nhiệm vụ chính trị thường xuyên của từng đơn vị.
Cùng với đó là việc thường xuyên thực tập phương án chữa cháy, huấn luyện.
Nâng cao năng lực cho đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Rạng sáng ngày 12 tháng 10, một xưởng sản xuất viên nén gỗ tại thôn Như Thiết, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Bất ngờ bốc cháy.
Năm xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường chữa cháy.
Do xưởng chứa mùn gỗ là vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh, bùng phát dữ dội.
Khiến cho công tác chữa cháy gặp khó khăn.
Vào thời điểm xảy ra cháy, tại đây có các loại máy móc, kho chứa mùn gỗ rộng khoảng 1.000 m2.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cũng tại tỉnh Bắc Giang, một vụ cháy nhà dân đã xảy ra tại thôn Yên Vinh, xã Yên Mỹ, huyện Lạng Giang.
Khiến hai người tử vong.
Lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường chữa cháy, ngăn cháy lan ra khu vực đông dân cư.
Vụ cháy tiếp tục cho thấy diễn biến phức tạp của tình hình cháy nổ đối với loại hình nhà dân.
Rạng sáng ngày 11 tháng 10, cháy xảy ra tại ngôi nhà nằm trong con hẻm ở đường Trần Cao Vân, thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm này bên trong nhà có hai người lớn và ba trẻ nhỏ chưa thể thoát ra ngoài.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai chữa cháy cứu người mắc kẹt.
Sau đám cháy, hai cháu bé tử vong do ngạt khói.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay Cục Hậu cần Bộ Công an được giao nhiệm vụ bảo đảm công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại nhiều trụ sở cơ quan bộ.
Và trụ sở làm việc của các đơn vị độc lập.
Xác định công tác phòng cháy chữa cháy là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn cơ sở trọng điểm cũng như tài sản của nhà nước.
Việc triển khai các biện pháp phòng ngừa, tự kiểm tra cũng như nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với cán bộ chiến sĩ được tiến hành thường xuyên.
Vừa qua, Cục Hậu cần đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Tại trụ sở Bộ Công an 47 Phạm Văn Đồng, qua đó nâng cao năng lực hiệu quả công tác phối hợp trong triển khai.
Đặc biệt là đối với lực lượng chữa cháy cơ sở và kỹ năng xử lý tình huống cháy.
Cho cán bộ chiến sĩ các đơn vị làm việc tại trụ sở cơ quan bộ.
Tình huống giả định cháy xảy ra ở khu vực để xe ô tô tầng hầm do một phương tiện bị rò rỉ xăng.
Quá trình thoát nạn, tại khu vực lối ra tầng hầm đã xảy ra va chạm giao thông giữa hai xe ô tô.
Khiến lái xe bất tỉnh và mắc kẹt trong xe.
Đám cháy tỏa ra nhiều khói.

khiến đại xe bất tỉnh và mất kẻ trong xe ô tô
tình huống giả định cháy xảy ra ô tô tầng hầm đã xảy ra va chạm giao thông giữa hai xe ô tầng hầm đã xảy ra va chạm giao thông giữa hai xe ô tầng hầm đã xa xa
Chẽ, hiệu quả và an toàn. Theo phương án, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã kịp thời sử dụng các phương tiện sẵn có chữa cháy ban đầu, nhanh chóng thông tin báo cháy cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường, triển khai lực lượng tiến hành chữa cháy, bảo đảm không để cháy lan và xảy ra thiệt hại về người.
Thực tiễn đã cho thấy nguy cơ mất an toàn về phòng cháy chữa cháy, xảy ra các sự cố nguy hiểm luôn luôn hiện hữu, có thể xảy ra tại bất cứ đâu, trong bất cứ thời điểm nào nếu chúng ta lơ là, mất cảnh giác và chủ quan vô ý.
Vì vậy, việc Cục Hậu cần và Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ tại trụ sở 47 Phạm Văn Đồng trong thời gian vừa qua là rất cần thiết.
Thông qua buổi diễn tập phương án, ngoài việc tuyên truyền rộng rãi đến toàn thể cán bộ chiến sĩ và các đơn vị nhận thức cao hơn về công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy, còn có tác dụng rất thiết thực đối với các lực lượng chức năng sẽ rút ra kinh nghiệm và phương án xử lý sát với thực tiễn.
Với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an là đơn vị đóng quân làm việc tại trụ sở 47 Phạm Văn Đồng, chúng tôi nhận thức được tầm quan trọng của công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy, đã thường xuyên tuyên truyền, quán triệt cho cán bộ chiến sĩ chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật.

Đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.